Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, các tỉnh phía Đông Bắc Bộ chịu tác động của vùng thấp nóng phía Tây.
Phát triển và mở rộng về phía nước ta.
Nên trời nhiều nắng, nhiệt độ tăng tuyến tính từng ngày.
Từ ngày 27 thì sẽ có nắng nóng trên diện rộng với nhiệt độ cao nhất.
Là từ 35 đến 38 độ, có nơi cao hơn.
Quý vị chú ý là có kế hoạch sinh hoạt phù hợp trong dịp nghỉ lễ sắp tới.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ cũng chịu ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây hoạt động mạnh.
Nên nắng nóng xảy ra trên diện rộng và ngày càng gia tăng về cường độ.
Có nơi đạt ngưỡng nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Đợt nắng nóng còn kéo dài nhiều ngày nên người dân cần có các biện pháp đề phòng.
Khi thực hiện các hoạt động ngoài trời vì nắng nóng có thể gây tình trạng mất nước, kiệt sức và đột quỵ.
Đi sâu vào khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Bị ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây và hiệu ứng gió phơn mạnh.
Nên nắng nóng xảy ra trên diện rộng với nhiệt độ cao nhất là 35 ba mươi tám độ.
Có nơi trên 39 độ, cùng độ ẩm giảm thấp nên người dân tại đây cần đề phòng nguy cơ cháy nổ ở mức cao.
Khu vực Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận thì nắng nóng cũng xảy ra trên diện rộng.
Tại các tỉnh thành phố từ Đà Nẵng đến Phú Yên với nền nhiệt độ cao nhất là 35 ba mươi tám độ.
Có nơi cao hơn. Các tỉnh còn lại của Trung Bộ từ Khánh Hòa đến Ninh Thuận và Bình Thuận.
Nên nhiệt độ có phần thấp hơn khoảng từ 2 đến 3 độ, phổ biến ở mức là 33 đến 36 độ.
Mưa rông có chăng cũng chỉ xuất hiện cục bộ vào lúc chiều tối và đêm.
Tại khu vực Tây Nguyên, thời tiết trong những ngày cuối tháng 4 phổ biến vẫn là tình trạng ít mưa.
Ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt với nhiệt độ là từ 34 đến 37 độ, có nơi cao trên 37 độ.
Tuy nhiên, mưa rông cục bộ vẫn có khả năng xuất hiện vào thời điểm chiều tối và đêm.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Còn các tỉnh thành miền Nam, thời tiết đặc trưng cao điểm mùa khô, ngày nắng nóng.
Với nền nhiệt độ cao nhất là 34 ba mươi 37 độ, có nơi cao hơn ở khu vực miền Đông của Nam Bộ.
Còn về chiều tối và đêm, những cơn mưa rông nhiệt có thể xuất hiện cục bộ.
Vì vậy người dân cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan có thể đi kèm.